Hiện triều cường sóng biển liên tục uy hiếp các khu dân cư ven biển của tỉnh Phú Yên.
Nhiều nơi được nhà nước đầu tư xây kè kiên cố hàng trăm tỷ đồng để ngăn chặn.
Tuy nhiên do biến đổi khí hậu ngày càng gay gắt, một số kè bị xói lở một phần.
Hoặc chưa đủ khả năng chắn sóng khi có thiên tai.
Phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân.
Mặc dù đã được chính quyền và lực lượng vũ trang đổ hơn 10.000 bao cát làm bờ chắn sóng vào cuối năm hai nghìn mười.
Nhưng hiện hơn 70 hộ dân sinh sống ven bờ biển Long Thủy, thành phố Tuy Hòa, tỉnh Phú Yên.
Vẫn bị triều cường, sóng lớn đánh đổ, uy hiếp nhà cửa, tính mạng và tài sản.
Trước thực trạng triều cường ngày càng diễn biến phức tạp.
Ủy ban nhân dân thành phố Tuy Hòa vừa khẩn cấp đổ thêm hơn 1.000 mét khối đá tảng mỗi ngày.
Với tổng khối lượng 15 m ba dọc tuyến kè cũ 600 m.
Bảo vệ khu dân cư trong điều kiện sóng to gió lớn.
Tuy nhiên, đây cũng chỉ là giải pháp tạm thời.
Vì thực tế ở nhiều nơi, chỉ một thời gian ngắn, đá tảng cũng bị sóng biển cuốn trôi, cát vùi lấp. Các khu vực này người dân họ rất tha thiết, vì vừa rồi là một số cơn mưa và triều cường lên thì dân vẫn bị uy hiếp, cho nên phải di dời đi, cho nên vấn đề này là tập trung khắc phục.
Trong khi đó, kè biển kiên cố Xóm Rớ, phường Phú Đông, thành phố Tuy Hòa.
Đã được chính phủ đầu tư giai đoạn hai với tổng nguồn vốn hơn 400 tỷ đồng.
Nhưng vẫn chưa đủ khả năng chắn sóng, bảo vệ hàng trăm hộ dân và cơ sở hạ tầng bên trong.
Theo Ủy ban Nhân dân tỉnh Phú Yên, việc tiếp tục gia cố kè cũ, xây kè mới là rất cấp thiết hiện nay.
Vấn đề bờ biển Phú Yên là một trong những bờ biển đẹp.
Nhưng mà riêng có 2 tháng là 3 tháng là trong cái mùa đông phải nói hơi khó khăn.
Do vậy mà giờ từng bước sẽ làm sao để nó tính bền vững.
Nó được ổn định thì qua đó thì người dân và nhà đầu tư họ sẽ yên tâm.
Thì chắc chắn con điều thì cái nguồn lực này.
Thì ngoài nguồn lực của nhà nước hỗ trợ.
Thì xã hội hóa và trong đó có nhà đầu tư sẽ tham gia.
Trước thực trạng cấp bách hiện nay, ngoài huy động tối đa nội lực.
Chống triều cường để người dân yên tâm vui xuân đón Tết Nguyên đán Mậu Tuất.
Ủy ban nhân dân tỉnh Phú Yên cũng đã kiến nghị Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ.
Khẩn trương hỗ trợ 200 tỷ đồng xử lý cấp bách kè biển Xóm Dớ.
Và chống sạt lở khu vực xã An Phú, thành phố Tuy Hòa.
Để ổn định đời sống nhân dân và phát triển du lịch.